các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
390 gram, một gói tinh thể màu trắng là ma túy đá, một gói nhỏ heroin, hai điện thoại di động.
Qua điều tra, công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã làm rõ đối tượng Hoàng Xuân Tùng thường xuyên cấu kết với một số đối tượng tại khu vực giáp biên giới.
Và các đối tượng trong nước để mua bán tiêu thụ ma túy đá từ Trung Quốc vào Việt Nam và vận chuyển heroin từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Trong tháng 8 năm 2015, đối tượng Tùng đã vận chuyển và tiêu thụ chót lọt hai lần, mỗi lần 50 gam ma túy đá cho một đối tượng ở Hà Nội.
Hiện vụ việc được tiếp tục đấu tranh khai thác mở rộng làm rõ và bắt giữ các đối tượng có liên quan trong đường dây ma túy xuyên quốc gia này.